Ngày 1 tháng 6 tại thành phố Sơn La, Công an thành phố Sơn La đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Yến sinh năm 1900.
Trú tại tỉnh Sơn La, tăng vật thu giữ gồm 1.200 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng liên quan khác.
Qua đấu tranh mở rộng vụ án, lực lượng công an tiến hành khám xét và bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Hữu Chuyên.
Sinh năm 1979, trú tại huyện Thủy Nguyên, tỉnh Hải Phòng. Tăng vật thu giữ gồm hai bánh heroin.
viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Truyền khai nhận mua số ma túy trên tại xã Mường Hung.
Huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La với số tiền 350 triệu đồng đem về để tìm mối bán lời.
Khi về đến thành phố Sơn La đã bán được 1.200 viên ma túy tổng hợp cho Nguyễn Thị Yến.